Thanh thiếu niên tụ tập, đua xe, lạng lách, nẹt bô hay nghiêm trọng hơn là dùng hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Đã trở thành nỗi khiếp sợ của đa số người dân thành phố.
Mặc dù lực lượng công an và các đơn vị chức năng của thành phố đã liên tục ra quân ngăn chặn hàng đêm.
Nhưng số thanh thiếu niên nói trên vẫn bất chấp tụ tập và diễu hành qua những tuyến phố trung tâm.
Quay clip đăng tải lên mạng xã hội.
Và lực lượng công an Đà Nẵng đã quyết liệt ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên bất chấp vi phạm pháp luật.
Đây là nhóm nam nữ thanh niên tuổi đời còn rất trẻ, từ 14 đến.
Trú ở nhiều địa phương trên địa bàn thành phố, bị công an quận Hải Châu triệu tập làm việc.
Vì liên quan đến vụ việc tụ tập đua xe không đội mũ bảo hiểm, nẹt bô, cầm theo hung khí.
Đáng nói hơn, lợi dụng thời điểm đêm tối về sáng, lúc người dân đi tập thể dục.
Các đối tượng ngang nhiên chạy xe với tốc độ cao khiến người dân chứng kiến vô cùng lo lắng.
Đoàn Lê Gia Huy với lại Viết Thái, Nguyễn Bảo Châu dắt hai chiếc AB ra, chí theo chú Tù cầm hai cái chuỗi.
Em tưởng chú Tụt bị chi nên tụi em dí theo giúp chú Tụt.
Do bọn em còn nhỏ, bọn em đua đòi ham chơi bạn bè nên tụi em không suy nghĩ được cho tương lai.
Còn đây là một nhóm thanh thiếu niên gần 10 người đều từ 16 tuổi trở lên.
Cùng chú trên địa bàn thành phố bị công an quận Thanh Khê truy xét bắt giữ.
Ngay khi gây ra vụ chém nhau giải quyết mâu thuẫn tại quán nước.
Ở ngã tư Hà Huy Tập, Điện Biên Phủ vào tối ngày 8 tháng 3.
Đáng chú ý, dù không hề có mâu thuẫn với số thanh thiếu niên nói trên.
Nhưng do nhận nhầm mà những bị hại tại quán nước phải chịu thương tích không đáng có.
Khi vụ việc xảy ra, công an quận Thanh Khê đã có sự vào cuộc nhanh chóng, kịp thời.
Và hiện đã làm rõ khởi tố 5 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích, riêng các đối tượng còn lại bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Hiện nay các quy định của pháp luật đối với việc xử lý.
Các hành vi, ví dụ như hành vi chuẩn bị hung khí để nhằm mục đích gây rối, đánh nhau.
Thứ hai là cái tội mà gây rối trật tự công cộng có mang theo vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Khi các đối tượng tụ tập thành nhóm thì được xử lý rất là nghiêm.
Đồng thời thì trong quá trình thực hiện các hoạt động điều tra cũng như là truy tố xét xử.
Các cơ quan chức năng đã phân loại đối tượng.
Rất là tốt và làm rõ.
Vai trò chủ mưu lôi kéo cầm đầu của những đối tượng chính.
Trong các vụ án để xử lý một cách nghiêm minh và quyết liệt ngay từ đầu.
Chỉ cần những dấu hiệu tụ tập mang theo hung khí đã đủ yếu tố cấu thành tội.
Gây dối trật tự công cộng và sẽ bị khởi tố bắt giam theo quy định.
Vi phạm nhiều lần, được gia đình bảo lãnh cũng rất nhiều, nhưng sự hối hận giờ đây.
Quá muộn màng với số thanh thiếu niên đang ở trước bục khai báo khi có hành vi.
Tụ tập dùng hung khí gây thương tích 9% cho một bị hại trên địa bàn quận Hải Châu.
Xuất phát từ những mâu thuẫn không đáng có, số thanh thiếu niên trên đã phải nhận mức án.
Từ 2 năm đến 9 năm về tội giết người. Đây là cái giá phải trả cho sự ngông cuồng.
Thiếu suy nghĩ của một bộ phận giới trẻ hiện nay.
Quan điểm của chúng tôi là làm sao để cho có cuộc sống yên bình của người dân.
Cho nên chỉ đạo công an quận quyết liệt triển khai và có nhắc răn đe đối với lại những cái đối tượng.
thanh thiếu niên còn lại
Để làm sao cảm hóa các em, yêu cầu các em đảm bảo theo quy định chung.
Và không ảnh hưởng đời sống người dân.
Hành vi tụ tập, đua xe, lạng lách, nẹt bô cơ bản đã vi phạm pháp luật.
Có thể bị khởi tố và bắt tạm giam bất cứ khi nào nhằm ngăn chặn những hành vi tương tự có thể xảy ra.
Qua những vụ việc mà công an các đơn vị địa phương ở Đà Nẵng truy xét làm rõ.
Mỗi thanh thiếu niên nên tự ý thức trong việc tụ tập, rủ dê, lôi kéo bạn bè.
Không tiếp tay góp sức gây dối trật tự công cộng và biến mình thành người vi phạm pháp luật.